Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổ chức hội nghị triển khai thực hiện chương trình giám sát của Quốc hội năm 2024.
Dự hội nghị về phía Bộ Công an có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2024, Quốc hội đã chọn giám sát tối cao hai chuyên đề về chính sách tài khóa tiền tệ.
Hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia.
Đến hết năm 2023 sẽ báo cáo Quốc hội tại kỳ họp thứ bảy.
Chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý thị trường bất động sản và phát triển nhà ở xã hội.
Từ năm 2015 đến hết năm 2023 sẽ báo cáo Quốc hội tại kỳ họp thứ 8.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội chọn hai chuyên đề giám sát.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý nâng cao chất lượng.
hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2023.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận xung quanh một số vấn đề, nội dung quan trọng cần bổ sung.
Trong công tác giám sát, làm rõ một số tồn tại khó khăn trong hoạt động giám sát.
Từ đó đưa ra các giải pháp để tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các hoạt động giám sát.
Trong năm 2024, góp phần đưa các chính sách pháp luật thực sự đi vào cuộc sống.
Bảo đảm có hiệu quả cao, đáp ứng sự mong mỏi của người dân và cử tri cả nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị sơ kết một năm thực hiện nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ thị số 11 của Bộ trưởng Bộ Công an về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ và 83 điển hình công an xã thị trấn, công an xã bán chuyên trách tiêu biểu.
Thực hiện nghị quyết số 12 và chỉ thị số 11, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ, giám đốc công an địa phương.
Đã quyết liệt triển khai thực hiện có hiệu quả mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng công an xã, thị trấn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và đạt được những kết quả bước đầu rất quan trọng.
Các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự của công an xã, thị trấn tiếp tục có sự chuyển biến rõ nét.
Theo hướng chuyên nghiệp hơn, toàn diện hơn, đã phát hiện hơn 22.000 vụ phạm tội vi phạm pháp luật.
Bắt giữ xử lý gần 34 đối tượng, góp phần quan trọng trong giữ vững ổn định an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Tại hội nghị, 63 đồng chí cán bộ công an xã thị trấn, 20 công an xã bán chuyên trách tiêu biểu.
Đại diện cho gần 54.000 cán bộ công an xã thị trấn, hơn 70.000 công an xã bán chuyên trách trên cả nước.
Đã được biểu dương tôn vinh về những kết quả thành tích và sự nỗ lực cố gắng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian vừa qua.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao.
Những thành tích, kết quả mà công an các đơn vị địa phương, các tập thể cá nhân đã đạt được.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục tập trung thực hiện các nhiệm vụ.
Giải pháp đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn, bảo đảm chặt chẽ, thực chất hiệu quả.
Tập trung triển khai đồng bộ các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Thường xuyên hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc các mặt công tác của công an xã thị trấn.
Kịp thời giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp.
Đại sứ Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam Julian Guerrier đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng ngài Julien Guerrier sang công tác tại Việt Nam.
Ngài đại sứ có nhiệm kỳ thành công, góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam, EU nói chung.
Và giữa các cơ quan hữu quan EU với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của EU trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Các vấn đề an ninh phi truyền thống, an ninh mạng, phối hợp chia sẻ thông tin, trao đổi quan điểm lập trường.
Tham vấn về các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm, phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương.
Trong đó có Liên Hợp Quốc và các khuôn khổ hợp tác ASEAN, EU.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị EU hỗ trợ nâng cao năng lực tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.
Trong đó ưu tiên hỗ trợ phát triển Trung tâm huấn luyện gìn giữ hòa bình Việt Nam, tăng cường các chính sách.
Sáng kiến nhằm thúc đẩy hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Julien Guerrier bày tỏ vui mừng được cử sang làm đại sứ tại Việt Nam.
Ngài đại sứ khẳng định trên cơ vị công tác của mình sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa EU Việt Nam.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của EU, góp phần đảm bảo vững chắc an ninh khu vực. Sáng nay tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về Dân cư Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiển. Chúc mừng Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiển đến thăm trung tâm. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn
Phục vụ công dân hai nước đi lại, sinh sống, lao động, học tập và các nội dung phục vụ lợi ích của hai quốc gia.
Tại buổi làm việc, hai bên đã trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật về dữ liệu và bảo vệ dữ liệu.
Xây dựng chính sách pháp lý để công nhận tài khoản định danh điện tử giữa hai nước.
Thúc đẩy trao đổi dữ liệu liên thông quốc tế giữa hai quốc gia và thực hiện giao dịch dữ liệu xuyên biên giới thông qua sử dụng danh tính điện tử.
Hai bên cũng đã trao đổi kinh nghiệm xây dựng, quản trị, vận hành, khai thác và phát triển trung tâm dữ liệu lớn.
Thúc đẩy việc thực hiện các chương trình hợp tác và xây dựng hệ sinh thái chuyển đổi số quốc gia.
Trên cơ sở đó, tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Quốc gia Singapore.
Trong đó thúc đẩy đào tạo chuyên môn kỹ thuật, nhân lực cao trong lĩnh vực số hóa, chuyển đổi số, an toàn thông tin.
Quản trị vận hành hệ thống trong lĩnh vực an ninh quốc gia, đồng thời hợp tác nghiên cứu và triển khai xây dựng công nghệ tiên tiến.
Góp phần hình thành thúc đẩy phát triển chính phủ số, chuyển đổi số, an ninh quốc gia giữa hai nước Việt Nam và Singapore.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 41 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Trải qua 55 năm xây dựng và trưởng thành, đến nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã phát triển.
Không ngừng lớn mạnh với hơn 1.100 giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục.
Với đội ngũ cán bộ giáo viên có trình độ cao, đứng đầu trong các trường Công an Nhân dân.
Học viện Cảnh sát Nhân dân là trung tâm đào tạo và nghiên cứu khoa học lớn có uy tín.
Với quy mô đào tạo trên 1,5 vạn lượt học viên các khóa học, hệ học.
Không chỉ chú trọng công tác giáo dục đào tạo, phát huy thế mạnh của một trong những đơn vị đầu ngành về lý luận cảnh sát.
Đội ngũ cán bộ giáo viên Học viện Cảnh sát Nhân dân luôn chủ động, tích cực tham gia phong trào nghiên cứu khoa học.
Xây dựng đội ngũ cán bộ tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Góp phần nâng cao vị thế và uy tín của Bộ Công an Việt Nam.
Học viện đang tiếp tục từng bước nâng tầm và hội nhập với tiến trình đổi mới chung của nền giáo dục quốc tế.
Xứng đáng với truyền thống, đơn vị hai lần được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tại lễ kỷ niệm, lãnh đạo Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tặng hoa chúc mừng các nhà giáo Việt Nam.
Nhà giáo ưu tú, nhà giáo lão thành qua các thời kỳ, tặng kỷ niệm trương vì sự nghiệp giáo dục của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cho các giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục, vinh danh danh hiệu gương mặt tiêu biểu xuất sắc năm học 2022-2023 đối với cán bộ, giảng viên.
Thưa quý vị và các bạn.
4 ngày vừa qua là những ngày người thân và đồng.
Không ngừng nguyện cầu, điều kỳ diệu sẽ đến với đồng chí Thượng úy Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh bị trọng thương trong lúc truy bắt tội phạm ma túy.
Nhưng thật sự đã không có phép màu nào xảy ra.
Và sáng ngày hôm nay, đồng chí đã trút hơi thở cuối cùng trong vòng tay của người thân và đồng đội.
Là một trong những cán bộ đầu tiên của công an huyện Nghi Xuân xung phong về cơ sở.
Trong suốt 5 năm qua, đồng chí Hiếu đã sống trong lòng bà con như một chiến sĩ công an của nhân dân.
Máu đổ xuống cầu vai đỏ thắm và anh sống mãi trong lòng quê hương.
Khoảng 16 giờ ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi, phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo, sinh năm 1997.
Ở thôn 1 xã Xuân Hồng nghi vấn mua bán trái phép chân ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Bất ngờ bị đối tượng Trần Trọng Gia Bảo dùng kéo.
Đâm vào cổ và vùng ngực của đồng chí Hiếu, khiến đồng chí bị thương rất nặng.
Mặc dù được ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội, các y bác sĩ kịp thời cấp cứu và cứu chữa.
Nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Trần Trung Hiếu đã hy sinh lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11.
Sự ra đi của đồng chí Trần Trung Hiếu đã để lại niềm tiếc thương vô hạn với đồng đội và người dân.
Việc hy sinh của cháu Hiếu khi làm nhiệm vụ để chống lại tội phạm trong lúc hòa bình này.
Cảm thấy hết sức thương tiếc với lực lượng là vì dân và phục vụ dân. Hiện nay tôi cảm thấy rất thương tiếc.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình thuần nông ở thị trấn Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ nhỏ, Trần Trung Hiếu đã mơ ước được khoác lên mình sắc phục công an nhân dân.
Ước mơ trở thành hiện thực.
Khi Hiếu là sinh viên trường trung cấp an ninh rồi Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Được phân công công tác tại đội cảnh sát hình sự công an huyện Nghi Xuân.
Hiếu luôn học hỏi, tham mưu nhiều giải pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tháng 7 năm 2018, thực hiện chủ trương của Bộ Công an về điều động công an chính quy về cơ sở.
Trung úy Trần Trung Hiếu đã viết đơn tình nguyện về địa bàn trọng điểm.
Và được Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh bố trí tại Công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Xã Xuân Hồng cũng là địa bàn đầu tiên của huyện Nghi Xuân bố trí công an chính quy.
Thượng úy Trần Trung Hiếu đã cùng tập thể công an xã triển khai nhiều giải pháp.
Lập lại tình hình an ninh trật tự được ghi nhận và đánh giá cao.
Tấm gương hy sinh của đồng chí Hiếu là vừa là một cái nỗi đau mất mát.
Không có gì bù đắp được đối với gia đình và đối với công an tỉnh Hà Tĩnh.
Nhưng qua đó thì chúng tôi là phát động cán bộ chiến sĩ trong toàn đơn vị là tiếp tục học tập.
Tấm gương hy sinh của đồng chí Hiếu để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Ghi nhận sự anh dũng trong đấu tranh với tội phạm.
Ngày 17 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ phát động học tập tấm gương dũng cảm.
Của đồng chí Trần Trung Hiếu.
Anh đã ngã xuống vì bình yên cuộc sống.
Đồng đội và nhân dân mãi ghi nhớ công ơn những người lính công an.
Vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.